Theo dự thảo quy chế đánh giá xếp loại học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông sẽ giới hạn một học kỳ chỉ còn một điểm kiểm tra giữa kỳ, một điểm kiểm tra cuối kỳ, không còn điểm kiểm tra một tiết.
Tuy nhiên, nhiều giáo viên băn khoăn về dự thảo quy chế này bởi bài học thực tế từ cấp tiểu học cho thấy việc giảm số điểm và tăng cường đánh giá bằng nhận xét đã khiến cho nhiều học sinh thực chất không hiểu mình đang ở mức độ nào.

Tuy nhiên, bên cạnh những ý kiến đồng tình thì cũng có nhiều ý kiến băn khoăn.
Theo cô giáo Nguyễn Thị Thanh Mỹ, mỗi điểm số có một trọng lực riêng. Việc kiểm tra 15 phút hay một tiết sẽ giúp học sinh có động lực thường xuyên hơn trong quá trình học tập.
Điểm 15 phút và điểm một tiết là chúng ta sẽ đánh giá giải trong cái giải suốt cái quá trình học trong cả kỳ hoặc cả năm.
Nếu mà chúng ta chỉ dồn vào cái điểm thi học kỳ và điểm cuối năm thì tôi nghĩ là nó cũng sẽ bớt đi cái phần khách quan và sẽ không tạo điều kiện cho học sinh.
Cố gắng nỗ lực trong suốt cả năm học.
Mỗi bài kiểm tra sẽ chốt lại những kiến thức cho học sinh để học sinh có thể đảm bảo được lượng kiến thức mình đã ôn vào và biết được mình đang đứng ở đâu và mình cần nỗ lực hơn hay không.
Còn đối với nhà quản lý, điểm một tiết có ý nghĩa nhất định, bởi qua đó họ sẽ không chỉ nắm bắt được quá trình học của học sinh mà cả quá trình dạy của giáo viên.
Từ đó sẽ có những điều chỉnh nếu cần thiết. Do vậy, theo lãnh đạo nhiều trường thì không nên bỏ.
Đó là cái việc không phải chỉ đánh giá.
đó là cái việc không phải chỉ đánh giá kết quả của học sinh mà còn phải đánh giá kết quả giảng dạy của giáo viên nữa
Vậy khi mỗi một nhà quản lý thì người ta phải căn cứ vào ngoài cái giảng dạy thực tế trên lớp thì cái kết quả đánh giá.
Bài 15 phút tức là bài kiểm tra thường xuyên cũng như bài kiểm tra định kỳ hay là kiểm tra cuối kỳ là rất cần thiết.
Với cá nhân mình thì mình nghĩ là không nên bỏ.
Đề nghị Bộ và có những văn bản hướng dẫn làm thế nào để có cách kiểm tra chính xác việc thực hiện nghề nghiệp, thực hiện dạy học của các thầy cô, việc học tập của các em học sinh mà nó thu được kết quả tốt hơn.
Nếu có những cái biện pháp mà thu được kết quả tốt hơn thì những cái biện pháp đấy hoàn toàn có thể loại bỏ, còn nếu không có những cái biện pháp tốt hơn thì theo chúng tôi nghĩ là nên duy trì.
Nhiều ý kiến khuyến nghị đánh giá bằng nhận xét cũng là tốt, nhưng không vì thế mà bỏ điểm một tiết.
Bởi nếu cả năm chỉ có bốn đầu điểm.
Là quá ít, trong khi cấp trung học cơ sở và trung học phổ thông sẽ phải đối mặt với các kỳ thi cuối cấp rất cam go. Vì thế, bỏ điểm một tiết thay bằng nhận xét cần được nghiên cứu cẩn trọng.